Tổng cục Thống kê đã công bố số liệu kinh tế xã hội quý 4 năm 2018. GDP cả năm tăng cao nhất trong 11 năm với mức tăng 7,9.
Tăng trưởng kinh tế của năm 2018 đã khẳng định tính kịp thời và hiệu quả của các giải pháp được chính phủ ban hành.
Và sự chỉ đạo quyết liệt của các cấp, các ngành, các địa phương.
GDP quý 4 năm 2018 ước tính tăng 7,31% so với cùng kỳ năm trước.
Tăng trưởng quý 4 năm 2018 thấp hơn quý 4 năm 2017, nhưng cao hơn so với các năm từ 2011 đến hai nghìn.
Trong khu vực công nghiệp và xây dựng, ngành công nghiệp năm 2018 duy trì mức tăng trưởng khá với 8,79%.
Đóng góp 2,85 điểm phần trăm vào tốc độ tăng tổng giá trị tăng thêm của toàn nền kinh tế.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo tiếp tục khẳng định là điểm sáng của khu vực này.
và là động lực chính của tăng trưởng với mức tăng cao mười hai chín.
Tuy thấp hơn mức tăng của cùng kỳ năm 2017, nhưng cao hơn nhiều so với mức tăng của các năm 2012 đến 2016.
Đáng chú ý, chất lượng tăng trưởng nền kinh tế được cải thiện trong năm 2018.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 12 năm 2018 giảm 0,25% so với tháng trước, tăng 2,98% so với tháng 12 năm 2017.
CPI bình quân năm 2018 so với năm 2017 tăng 3,54%, dưới mục tiêu Quốc hội đề ra.